Xin kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 31 tháng 3 tại nhà Quốc hội, với sự điều hành của bà Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội khóa 14 tiến hành việc bầu Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội báo cáo kết quả thảo luận tại đoàn và giải trình tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Về dự kiến nhân sự bầu Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Quốc hội thảo luận biểu quyết thông qua danh sách để bầu Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Tiếp đó, Quốc hội bầu Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Với kết quả 473 trong tổng số 473 đại biểu có mặt biểu quyết tán thành.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ đã được bầu làm Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Ngay sau khi công bố kết quả bỏ phiếu, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tuyên thệ nhậm chức. Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc.
Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước, tôi, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, xin tuyên thệ.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân, với hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Theo cáo trạng, bị cáo Lê Văn Hải từ nhiều năm nay liên tục khiếu kiện từ trung ương đến địa phương về vấn đề đất đai.
Tất cả những khiếu kiện này đều được các cấp giải quyết, song bị cáo Hải vẫn cho rằng yêu cầu của mình không được quan tâm.
Vì thế, từ năm 2016 đến nay, Lê Văn Hải thường xuyên sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải và chia sẻ công khai nhiều bài viết có nội dung xúc phạm đến uy tín, danh dự nhân phẩm nhiều lãnh đạo Đảng, Tỉnh Bình Định. Cộng hòa xã hội Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc, tự số 10 ngày 17 tháng 9 năm 2020 của cơ quan. Nhà nước.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Văn Hải 4 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Công an huyện Vân Hồ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh vừa phá thành công chuyên án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Phạm Văn Nam sinh năm 1987, trú tại tỉnh Bắc Ninh.
Tăng vật thu giữ tại chỗ.
Gồm 2 kg ma túy đá và 2 viên ma túy tổng hợp.
Qua điều tra, đối tượng Nam khai nhận bản thân nghiện ma túy, đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, vừa ra tù vào hồi tháng 1 năm 2019.
Đến ngày 28 tháng 3, Phạm Văn Nam lên Mộc Châu tìm mua số ma túy trên về từ Sơn để tiêu thụ.
Khi đang vận chuyển thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
vào chiều ngày ba mươi tháng ba công an tỉnh tiền giang cho biết
đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Cho biết đang tạm giữ hình sự Nguyễn Lê Tuấn, chú tại thị xã Cai Lậy và Nguyễn Ngọc Viễn, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Để điều tra về hành vi đánh cướp súng và tiền của một thượng úy cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Theo thông tin ban đầu vào lúc 9 h 30 phút cùng ngày, Thượng úy Nguyễn Khắc Trung thuộc Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang.
Điều khiển xe máy mang biển số 59L1 52528 đến công an huyện Cái Bè, Tiền Giang công tác.
Khi qua cầu Bình Đức, xã Bình Đức, huyện Châu Thành, Thượng úy Trung đã bị hai thanh niên đi trên xe ô tô 5 chỗ màu trắng.
Mang biển số 63A 85571 ép xe máy vào lề đường và ngay sau đó người ngồi ghế sau ô tô bước xuống cầm gậy ba khúc tấn công thượng úy Trung.
Rồi cướp súng, tiền và giấy tờ tùy thân.
Tại Lạng Sơn, Công an huyện Tri Lăng, tỉnh Lạng Sơn cho biết vừa bắt giữ đối tượng Hoàn Thanh Trung sinh năm 1998.
Chú tệ xã Vạn Linh, huyện Tri Lăng về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào đêm ngày 25 tháng 3 tại một quán ốc trên địa bàn thôn Hoa Tâm, xã Hòa Bình, huyện Tri Lăng.
Do xảy ra mâu thuẫn với bạn nhậu là Phạm Văn Tuân là người địa phương, Trung đã dùng dao bấm đâm vào vùng lưng khiến cho Tuân bị thương.
Tiếp sau đó Tuân đứng dậy cầm ghế nhựa đập vào đầu Trung rồi quay người bỏ chạy.
Do bực tức, Trung đã đuổi theo và dùng dao đâm liên tiếp nhiều lần vào vùng đầu và vùng vai cánh tay.
Khiến cho Tuân bị thương nặng và phải đi cấp cứu. Hiện vụ việc đang được công an huyện tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, khi tại các công ty trong khu công nghiệp đều có camera an ninh từ cổng đến từng phòng làm việc.
Thẻ từ kiểm soát người ra vào nhằm đảm bảo chỉ có những người có trách nhiệm mới được đến những nơi cần thiết.
Tất cả người và phương tiện ra vào công ty đều được kiểm tra tại cổng gác.
Thế nhưng trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc đang diễn ra một thực trạng ở nhiều công ty, các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Tưởng như rất chặt chẽ về vấn đề an ninh, nhưng mà thực tế thì vẫn còn nhiều sơ hở để các đối tượng xấu lợi dụng trộm cắp tài sản.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Nguyễn Phú Quang, sinh năm 1998, ở xã Trung Mỹ, huyện Bình Xuyên, là công nhân một công ty về sản xuất.
Lắp ráp linh kiện điện tử ở khu công nghiệp Bá Thiện 2, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Quá trình làm việc tại đây, Quang nhặt được một chiếc thẻ từ của công ty phát cho công nhân để ra vào công ty làm việc.
Đêm ngày 17 tháng 3 năm 2021, Quang đột nhập vào công ty rồi sử dụng chiếc thẻ này để vào phòng sản xuất trộm cắp gần 16 con chip điện tử.
Với tổng trị giá gần 500 triệu đồng.
Sau đó Quang liên hệ qua mạng xã hội, bán 3.770 con chip trộm cắp được cho Nguyễn Văn Quân.
Sinh năm 1997, ở xã Hoàng Hoa, huyện Tam Dương, với giá 105.000 đồng một con.
Tôi thấy là hệ thống an ninh ở khu nghiệp là ban đêm thì chỉ có bảo vệ phòng ngoài, không có bảo vệ ở tại nơi cất giữ.
Và thời tiết ban đêm tối và các công ty thì chỉ sử dụng camera và chỉ sử dụng thẻ từ để có thể mở được các cửa.
Nên tôi đã lợi dụng những yếu tố đấy để có thể xâm nhập. Thống kê của Công an huyện Bình Xuyên cho biết, từ đầu năm 2020 đến nay, Công an huyện Bình Xuyên đã tiếp.
thống kê của công an huyện bình xuyên cho biết từ đầu năm hai nghìn hai mươi đến nay
công an huyện bình xuyên đã tiếp nhận gần hai con chip
Công nhân thì chủ yếu là bây giờ công nhân là làm theo thời vụ, nếu không quản lý được chặt chẽ số công nhân này. Thứ hai là đối với.
Lực lượng bảo vệ thì chủ yếu là tập trung bảo vệ ở vòng ngoài, ngoài cổng của các công ty.
Không bố trí đầy đủ được cái lực lượng để bảo vệ cái tài sản ở trong công ty.
Đặc biệt là trong các kho nguyên liệu và trong các bộ phận sản xuất.
Cùng với đó, công tác quản lý công nhân lao động ở các doanh nghiệp cũng còn bị buông lỏng.
Như trường hợp Nguyễn Phú Quang trước đó đã phạm tội trộm cắp tài sản cũng trong một công ty thuộc khu công nghiệp Bình Xuyên.
Tháng 10 năm 2020 vừa bị xử phạt 27 tháng tù.
Cho hưởng án treo về tội danh này nhưng vẫn dễ dàng được tuyển dụng vào công ty mới.
Để rồi tái phạm tội chỉ sau khi làm việc tại công ty chưa đầy một tháng.
Để góp phần đấu tranh phòng ngừa và ngăn chặn có hiệu quả tội phạm trộm cắp.
Xảy ra tại các doanh nghiệp trong các khu công nghiệp.
Cùng với việc chủ động củng cố lực lượng bảo vệ.
Các doanh nghiệp cần kịp thời báo cáo các vụ việc liên quan với cơ quan điều tra.
Tránh trường hợp thỏa thuận đền bù với đối tượng phạm tội nhằm che giấu vụ việc.
Hơn 3.000 sản phẩm giày dép thời trang có dấu hiệu giả mạo các thương hiệu nổi tiếng.
Vừa bị đội quản lý thị trường số 16 phối hợp với đội cảnh sát kinh tế công an quận Long Biên.
Hà Nội kiểm tra phát hiện tại địa chỉ số 30 ngõ 56 ngách 139 Thạch Cầu, quận Long Biên.
Kho hàng rộng hơn 100 m hai được chủ cơ sở là bà Bùi Thị Giang.
Tuổi, trú tại Triệu Sơn, Thanh Hóa, thuê để chứa các sản phẩm giày dép thời trang.
Qua kiểm đếm sơ bộ, tất cả số hàng này đều mang nhãn hiệu thương hiệu nổi tiếng như Gucci, Adidas, LV.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được bất kỳ hóa đơn chứng từ nào chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa.
Đồng thời khai nhận nhập số hàng hóa này từ các nguồn trên mạng xã hội.
Bản thân cơ sở kinh doanh này cũng hoạt động chủ yếu bằng hình thức online, live stream qua một số nền tảng thương mại điện tử.